xin chào và hẹn gặp lại trong các bản tin tiếp theo
Thuê, tăng gần 16% so với cùng kỳ năm ngoái. Theo thông báo từ Tổng cục Hải quan, các cửa hàng miễn thuế ở Việt Nam sẽ không được bán thuốc lá điện tử, thuốc lá điếu loại không cháy, tẩu IQOS và các mặt hàng tương tự.
Nguyên nhân là do các mặt hàng này chưa được phân loại hàng hóa, chưa có tiêu chuẩn kỹ thuật và quy chuẩn kỹ thuật để nhập khẩu vào Việt Nam.
Nếu doanh nghiệp kinh doanh hàng miễn thuế để tạm nhập các mặt hàng này mà không được Bộ Công Thương cấp phép thì phải tái xuất.
Thanh long những ngày qua bị ùn ứ tại các cửa khẩu do phía Trung Quốc siết chặt kiểm tra nguồn gốc xuất xứ.
Khiến các nhà vườn tại Bình Thuận lo lắng.
Tuy nhiên, tại thủ phủ Thanh Long, huyện Hàm Thuận Nam và Hàm Thuận Bắc thì việc mua bán thanh long vẫn diễn ra bình thường, giá cả vẫn ổn định.
Giá thanh long vài ngày qua vẫn ổn định, các thương lái thu mua tại ruộng từ 8.000 đến 10.000 đồng một kg, hàng loại 2 có giá 4.000 đến 5.000 đồng một kg.
Thanh long đang vào chính vụ, cùng với sự xuất bán của thương lái xuất khẩu sang Trung Quốc, thì việc tiêu thụ nội địa cũng được các nhà vườn đẩy mạnh.
Nông dân nuôi cua biển ở các vùng ven biển thuộc các huyện của tỉnh Trà Vinh rất phấn khởi vì hiện giá cua thương phẩm liên tục tăng cao.
Từ dịp lễ 30 tháng 4, giá cua biển các loại đã tăng và ổn định đến đầu tháng 8. Năm nay, cua biển thương phẩm có giá ổn định và cao hơn năm trước.
Cụ thể, cua gạch và cua thịt loại 1, loại 2 đến 4 con 1 kg được thương lái thu mua với giá 380.000 đến 400.000 đồng một kg.
Cua thịt loại 2, loại 3, 4 con 1 kg có giá từ 270.000 đến 300.000 đồng 1 kg. Cua cái so có giá từ 250.000 đến 260.000 đồng 1 kg.
Do thời tiết bất lợi, vụ nhãn năm nay sản lượng quả tươi giảm tới 2/3 so với các năm trước, khiến nhiều nhà vườn ở các vùng nhãn Hưng Yên thất thu nặng.
Hiện giá nhãn trên thị trường ở Hưng Yên cao gấp 2 lần so với cùng kỳ năm trước, dao động từ 25.000 đến 35.000 đồng một kg.
Nhãn ngon mua tại vườn có giá từ 50.
cá biệt có loại nhãn đường phèn ở mức trên một trăm linh kg
Cá biệt có loại nhãn đường phèn ở mức trên 130 đồng một kg.
Dù giá nhãn tăng cao hơn năm trước nhưng sản lượng giảm nhiều nên giá trị thu cũng giảm.
Thưa quý vị và các bạn, chương trình Nhịp sống kinh tế gửi đến quý vị những thông tin cập nhật vào lúc 20 giờ ngày thứ hai, thứ tư và thứ sáu hàng tuần.
Hoặc trên trang web nhândântv vn và qua YouTube Truyền hình Nhân dân.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.